Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dự lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập.
Tháng 9 năm 1992, 25 tháng 9 năm 2022 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Và các đồng chí nguyên lãnh đạo Quốc hội qua các thời kỳ.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự buổi lễ.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Cho Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đây là phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước trao tặng cho Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Là niềm cổ vũ động viên rất lớn đối với các sĩ quan, tướng lĩnh, cán bộ viên chức của Ủy ban qua các thời kỳ.
Phát biểu tại buổi lễ, ghi nhận và biểu dương những đóng góp to lớn của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Trong chặng đường 30 năm qua, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Trong công tác lập pháp, Ủy ban đã cụ thể hóa quan điểm của Đảng trong sửa đổi bổ sung Hiến pháp năm 1998.
Đặc biệt là tham mưu xây dựng, hoàn thiện các chế định về bảo vệ Tổ quốc, xây dựng lực lượng vũ trang, Hội đồng Quốc phòng an ninh.
Đến nay, hệ thống pháp luật về quốc phòng và an ninh cơ bản được hoàn thiện, là cơ sở pháp lý quan trọng.
Nhằm phát huy hiệu lực quản lý nhà nước, nâng cao năng lực bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong thực tiễn.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Tiếp tục tổ chức thực hiện tốt nhiệm vụ chủ trì tham mưu và triển khai công tác giám sát tối cao của Quốc hội.
Với các nội dung đa dạng, tập trung vào những vấn đề người dân quan tâm, tiếp tục có những đóng góp quan trọng.
Trong việc sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện pháp luật, cơ chế chính sách, nâng cao chất lượng thẩm tra các dự án luật về lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính.
Tiểu ban lý luận về pháp luật bảo vệ an ninh trật tự và cải cách tư pháp Bộ Công an.
Phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức hội thảo khoa học lý luận pháp luật về phòng chống tội phạm.
Và những vấn đề đặt ra đối với việc hoàn thiện cơ sở pháp lý cho công tác phòng chống mua bán người trong tình hình mới.
Tại hội thảo, các tham luận đã tập trung phân tích, làm rõ những tồn tại, hạn chế trong quá trình thi hành các quy định của pháp luật về mua bán người.
Phương hướng, giải pháp và hoàn thiện pháp luật về mua bán người và kết quả tuyên truyền phòng chống mua bán người trên báo chí Công an Nhân dân.
Nhằm góp phần hoàn thiện cơ sở pháp lý về phòng chống mua bán người trong tình hình mới.
Đây là cơ sở lý luận và thực tiễn phục vụ trực tiếp cho việc đề xuất xây dựng luật phòng chống mua bán người sửa đổi.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Trong đó, đề nghị Công an tỉnh Quảng Ninh cần phối hợp chặt chẽ với Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính.
Tiểu ban lý luận về pháp luật bảo vệ an ninh trật tự và cải cách tư pháp Bộ Công an.
Công an các tỉnh, thành phố tiếp tục nghiên cứu, đề xuất các giải pháp hoàn thiện pháp luật về mua bán người.
Tăng cường các biện pháp tiếp nhận, xác định, bảo vệ, giải cứu các nạn nhân và nhân thân của họ.
Đẩy mạnh quan hệ phối hợp giữa cơ quan tố tụng, giữa lực lượng công an với ngành chức năng liên quan.
Và các tổ chức chính trị xã hội trong công tác phòng chống mua bán người, tăng cường hợp tác quốc tế.
Qua đó, nội luật hóa các điều ước quốc tế liên quan đến công tác phòng chống mua bán người.
Và thống nhất các nội dung giữa Việt Nam và các nước trong hợp tác quốc tế về buôn bán người.
Thưa quý vị, báo cáo mới đây của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2000.
Có một con số rất đáng lưu ý, đó là tỷ lệ kéo giảm tội phạm đạt gần 10%.
Và liên tiếp trong nhiều năm trở lại đây, con số này luôn ở mức cao.
Điều này đồng nghĩa với việc vi phạm pháp luật giảm, góp phần tích cực trong việc giữ vững bình yên cuộc sống của nhân dân.
Báo cáo tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm hai nghìn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Tình hình an ninh quốc gia trên tất cả các lĩnh vực được giữ vững, cơ bản trật tự xã hội cũng được giữ vững.
9,75% tội phạm. Vì mục tiêu của chúng ta là phải xây dựng một cái xã hội lành mạnh, an toàn, kỷ cương, lành mạnh.
năm hai nghìn hai mươi hai giảm chín bảy mươi năm tội phạm
Những cái ảnh hưởng đó và không bị đe dọa, không bị đấy, để có cái cuộc sống hạnh phúc như vậy. Chúng tôi đánh giá cái việc này vì đây nó có cái ý nghĩa rất nhân văn. Đấy. Nếu mà đấy số lượng các vụ án như vậy 120.000 vụ án mà giảm 9,75%, gần 10%. Đấy là một con số rất đáng. Nếu như thế này trật tự xã hội là rất đáng khuyến khích. Cái đó là cái rất mừng. Làm sao chúng ta càng tăng được cái số lượng này lên và càng làm được nó thì nó mang rất nhiều ý nghĩa cuộc sống người dân. Thậm chí là giảm biên chế cũng giảm được ở từ cái ô này. Đấy, giảm cán bộ được vào đấy, giảm trại giam, giảm rất nhiều các thứ khác.
Thì con số này có một ý nghĩa rất quan trọng.
Thứ nhất là giảm được 9,75% là cái tỷ lệ tội phạm.
Nó thể hiện một cái nỗ lực rất lớn của cả hệ thống chính trị chúng ta.
Trong đó có nòng cốt là ngành công an trong cái việc phòng chống tội phạm.
Đối với công tác quản lý nhà nước thì theo tôi nghĩ là nếu giảm bớt cái tình hình tội phạm.
Công tác quản lý nhà nước chúng ta nó sẽ tốt hơn rất nhiều.
Cái thứ nhất là.
Cái áp lực lên cái công việc, lên cán bộ chiến sĩ ngành công an nó cũng sẽ đỡ đi.
Mà cái quan trọng hơn thì tôi nghĩ là áp lực lên xã hội.
Tức là đỡ đi trong ngân sách nhà nước trong cái việc giam giữ, trong cái việc mà tạm giam.
Hay là trong cái việc chúng ta đầu tư cho cái việc phát triển của các lực lượng an ninh.
Các đầu tư cho ngành công an thì chúng ta cũng tập trung được đầu tư nó mang tính hiện đại hơn.
Cái nữa là cái quan trọng hơn quan điểm của người dân.
Cái cử tri của cả nước người ta ngày càng tin tưởng.
Vào cái đường lối của chúng ta, vào cái sự nỗ lực của các cái cơ quan chúng ta trong việc là bảo đảm an ninh an toàn.
Bên cạnh đó, một vấn đề được báo cáo của chính phủ nêu.
Chính là công tác phòng chống tham nhũng với nhiều vụ án, vụ việc tham nhũng được phát hiện, điều tra xử lý.
Công tác phát hiện, điều tra các vụ án về kinh tế tham nhũng có nhiều cái bước tiến mới.
Đã góp phần cảnh tỉnh, răn đe, tạo môi trường lành mạnh để phát triển kinh tế xã hội.
Đấy là một vụ.
Cảnh tỉnh, cả một vùng, cả một lĩnh vực.
Thế và cái cơ bản là chúng ta đã ngăn chặn được bước đầu những cái tham nhũng.
Thế rồi các cái vụ án kinh tế cũng thế thôi.
Một vụ án thôi nhưng mà cảnh tỉnh cả một lĩnh vực, cả một vùng.
Những yếu tố đó rất quan trọng mà trước đây có thể chúng ta làm.
Thì nó chưa được đến cái tầm ở cái mức độ như vậy.
Mà chúng ta đã biết trong cả một quãng thời gian rất dài vừa qua.
Chúng ta liên tục đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Mà có thể nói là một cái cuộc đấu tranh quyết liệt.
Không vùng cấm, không ngoại lệ.
Kể cả có những cái trường hợp các đồng chí lãnh đạo cấp rất cao của.
Của trong Đảng cũng như trong nhà nước ta.
Mắc phải vi phạm chống tham nhũng đều bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Chứ không loại trừ bất cứ ai.
Mà người dân, cử tri người ta đánh giá rất cao cái việc này.
Cái việc thứ nhất là công tác phòng là quan trọng hơn công tác chống.
Phòng là để cho không thể tham nhũng, không dám tham nhũng.
Còn công tác chấm là khi chúng ta đã phát hiện ra.
Thì chúng ta phải xử lý nghiêm để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Cũng qua đó là cảnh tỉnh, răn đe đối với xã hội.
Vâng thưa quý vị, dù chưa được Quốc hội giao chỉ tiêu kéo giảm tội phạm.
Nhưng Bộ Công an với tinh thần chủ động tiên phong đã đăng ký chỉ tiêu phấn đấu.
Mỗi năm giảm 5% tội phạm và nhiều năm liên tục đều vượt chỉ tiêu này.
Theo ý kiến của nhiều cá nhân thì việc bổ sung làm nổi bật các chỉ tiêu này.
Trong các báo cáo của Chính phủ trình Quốc hội.
trước mắt là các báo cáo của chính phủ chính quốc hội
và chính quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ bốn quốc hội khóa mười năm
Dự kiến diễn ra vào tháng 10 tới đây là hết sức cần thiết.
Trong năm 2022, Việt Nam đang trên đà hồi phục.
Sau một thời gian chịu ảnh hưởng từ dịch bệnh covid mười chín.
Trở lại cuộc sống bình thường và thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong bối cảnh đó, công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Luôn được lực lượng công an nhân dân triển khai một cách hiệu quả, quyết liệt.
Và con số tỷ lệ kéo giảm 9,75% tội phạm.
Là một minh chứng rõ nét nhất cho những nỗ lực của lực lượng công an nhân dân. Có thể nói là cũng sự mạnh dạn của ngành công an trong việc là đề xuất một cái mức chỉ tiêu để Quốc hội giao cho ngành công an. Cái đấy là cũng tạo một sự niềm tin rất lớn của cử tri và nhân dân cả nước, của các đại biểu Quốc hội đối với công tác bảo vệ an ninh trật tự của chúng ta, công tác của ngành công an trong thời gian.
Qua có rất nhiều là tiến bộ, có rất nhiều nỗ lực cố gắng. Cái mong muốn đấy của ngành công an không chỉ là mong muốn của ngành công an mà đấy là mong muốn của toàn dân, của toàn Quốc hội, của toàn hệ thống chính trị chúng ta.
Trong cái việc là làm sao cho cái tỷ lệ của tội phạm bị kéo giảm xuống càng nhiều càng tốt.
Và sẽ đến một lúc nào đấy thì xã hội chúng ta nó sẽ cái tỷ lệ phạm rất ít.
Và qua đó thì tạo một cái sự tin tưởng rất lớn của người dân.
Và cũng để cho đất nước ta có cái môi trường ổn định để phát triển hơn.
Tôi nghĩ là nên báo cáo Quốc hội ạ. Với tình trạng.
Số lượng tội phạm như hiện nay thì nên báo cáo Quốc hội.
Để những người dân, những cử tri và những người như tôi được biết thêm.
Công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Luôn là một vấn đề được nhân dân cả nước, dư luận xã hội hết sức quan tâm.
Với con số tỷ lệ kéo giảm tội phạm tăng và vượt chỉ tiêu đề ra.
Nhân dân cả nước càng thêm tin tưởng vào Đảng, Nhà nước, lực lượng công an nhân dân.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ mục tiêu đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân.